Vào ngày 24 tháng 7 năm 2019, bà Hơ Quê than vãn chuyện con rể còn thiếu nợ, khiến cho Y Tham Nie khó chịu bực tức dẫn đến dùng dao chém liên tiếp 4 nhát vào đầu, khiến bà Hơ Quê gục ngay tại chỗ.
Ngay sau đó bà Hơ quê đã được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, nạn nhân bị đa chấn thương vùng đầu, nứt sọ não, tụ máu não, gãy xương chính mũi, gãy xương gò má với tỷ lệ thương tật 98.
Riêng Y Thăm, sau khi công an đưa đi giám định tâm thần thì có kết luận.
Trước, trong và sau khi gây án, đối tượng bị dối loạn tâm thần và dối loạn hành vi do sử dụng rượu.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tạm giữ hình sự 3 trong số 14 thanh niên đã gây ra vụ hỗn chiến nghiêm trọng có sử dụng hung khí xảy ra vào tối ngày 20 tháng 5 trên đường An Thượng 16.
Cụ thể, Ngô Hoàng Duy, Nguyễn Minh Hoàng và Nguyễn Tấn Thanh cùng chú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng đang ngồi nhậu thì đã được Trần Phước Pháp rủ đi đánh nhau.
Nhóm này đã đồng ý và rủ thêm khoảng 10 thanh niên khác cùng đến nhà Pháp lấy hung khí là các loại dao tự chế đi tìm gặp bị hại.
Trong quá trình rượt đuổi truy sát, bị hại đã vấp ngã nên cả nhóm đã chém liên tiếp khiến bị hại gục tại chỗ.
Gây án xong cả nhóm đã bỏ trốn.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng điều tra.
Và sau 2 ngày đã bắt giữ được hầu như toàn bộ nhóm thanh niên manh động này.
Riêng đối với Trần Phước Pháp là kẻ chủ mưu đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan điều tra kêu gọi Pháp mau đến đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Liên quan đến vụ thanh niên bị chém đứt lìa cánh tay dẫn đến tử vong xảy ra tại thành phố Quy Nhơn.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã tạm giam.
Hai trong số 9 bị can bị khởi tố về tội giết người, truy nã 7 bị can còn lại do bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố 16 bị can về tội giết người.
Và gây dối trật tự công cộng, trong đó đã tạm giam hai bị can bị khởi tố về tội giết người.
Truy nã 7 bị can còn lại do đã bỏ trốn.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bình Định kêu gọi các đối tượng tham gia vụ đánh nhau.
Sớm đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh số 41.
Hai Bà Trưng, tp Quy Nhơn đầu thú để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, do có mâu thuẫn.
Nên hai nhóm thanh niên do Lê Minh Hòa cầm đầu có khoảng từ 16 đến 18 đối tượng.
Và nhóm thanh niên của Huỳnh Văn Hậu cầm đầu có khoảng 12 đến 15 đối tượng.
Đã gây ra vụ hỗn chiến trên đường Phan Bội Châu, thành phố Quy Nhơn.
Khiến cho một người trong nhóm của Huỳnh Văn Hậu là Lê Đức Độ đã bị chém tử vong.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ các đối tượng.
Về hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép hơn 200 kg thuốc nổ.
Kíp nổ, 170 mét dây cháy chậm.
Phòng An ninh điều tra đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Như phòng cảnh sát giao thông, công an các xã trên địa bàn.
Bắt quả tang hai đối tượng là Hoàng Thị Diệu trú tại huyện Bố Trạch.
Và Nguyễn Hữu Trước trú tại thành phố Đồng Hới.
đang vận chuyển trái phép hơn 140 kg thuốc nổ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Hoàng Thị Diệu.
Thu giữ thêm 1.300 kíp nổ và khoảng 170 mét dây cháy chậm.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Nguyễn Tư Sơn và Dương Thị Thu.
Tại xã Vạn Ninh thu giữ thêm 72 kg thuốc bom.
Gần 0,6 mét khối gỗ lim hiện không rõ nguồn gốc.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Thời gian vừa qua, công an tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đã thực hiện nhiều giải pháp có hiệu quả, tạo chuyển biến.
Về nhận thức trong quần chúng nhân dân về thực hiện nhiệm vụ này.
Tại tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Cư Mờ Ga đã có cách làm mới.
Là đi từng ngõ, gõ từng nhà để tuyên truyền vận động người dân.
Giao nộp vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Nhằm đảm bảo bình yên cuộc sống cho người dân trên địa bàn.
Gia đình ông Hoàng Văn Lợi, chú thôn Hợp Hòa, xã Chư Mở Ró.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Từ lâu, ông Lợi thường sử dụng một cây súng kíp đi săn bắn trái phép.
Để mưu sinh, nhưng mấy năm trở lại đây, ông không dùng đến khẩu súng này nữa.
Ông nhận ra được sự nguy hiểm của nó nhưng không biết phải xử lý như thế nào.
Ngày hôm nay được lực lượng công an đến tận nhà tuyên truyền vận động.
Ông đã tự nguyện giao nộp cây súng kíp này.
Mục đích thì mua về cứ bảo đi săn bắn thôi.
Nhưng mà chả có gì để săn bắn, cất giữ ở nhà thôi.
Mà bây giờ cảm thấy nó cũng nguy hiểm.
Cái thứ nhất là nó xảy ra nó nổ.
Cái thứ hai nữa thì bây giờ con cái mình cũng lớn cả rồi.
Thì mình không ở nhà thì sợ con nó cầm đến rồi là hay là gây chuyện với họ.
Gây chuyện với ai thì lại cầm ra để đe dọa người ta.
Thì tôi cũng cảm thấy rất là nguy hiểm.
Tôi sợ nhất là các lứa trẻ bây giờ.
Mà chính cái vùng này, chính cái xã này là cũng gây ra chuyện chết người rồi.
Cái này là tôi rất là ủng hộ luôn.
Cần phải thu gom hết tất cả các vùng.
Theo tôi nghĩ là tất cả người dân bây giờ ai đang có vũ khí tại trong nhà.
Thì nên tự giác nộp, tự có ý, bây giờ ai cũng có ý thức cả mà.
Tự giác nộp cho bên cơ quan công an là tốt hơn.
Chứ còn để ở nhà thì nó sẽ gây đến nguy hiểm lúc nào cũng không biết.
Trước thực trạng người dân sử dụng súng tự chế gia tăng.
Công an huyện Cư Mờ Ga đã tổ chức 16 đợt đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để tuyên truyền vận động người dân.
Nhờ đó, từ đầu đợt cao điểm đến nay.
Công an huyện đã thu gom được 47 khẩu súng các loại.
Mã tấu, 11 đạn trì.
Bên cạnh đó đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển mua bán trái phép 55 kg thuốc nổ và 150 kíp nổ.
Trong diễn biến tình hình thực tế là cái diễn biến cái dịch bệnh Covid-19.
Chúng tôi đã chủ động có những cái điều chỉnh.
Biện pháp là thay vì là tập trung đông người để tuyên truyền vận động.
Thì chúng tôi điều chỉnh sang hướng là.
Cử cán bộ thông thạo địa bàn.
Rồi cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Và cán bộ thông thạo về cái tiếng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để chủ động vận động cá biệt.
Với những điều chỉnh đó thì đã mang lại những kết quả thiết thực.
Tuy nhiên thì qua triển khai công tác thì chúng tôi nhận thấy rằng.
Còn một số cái khó khăn.
Thứ nhất là về nhận thức của người dân còn có những hạn chế.
Cái thứ hai nữa là do một số bộ phận đồng bào.
Người dân tộc thiểu số.
Do phong tục tập quán cho nên là họ không có giao nộp.
Thì đối với những cái đối tượng như thế này thì chúng tôi xác định là phải kiên trì.
Việc tàng trữ, sử dụng, mua bán súng săn, súng kíp, súng tự chế, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đã để lại những hệ lụy xấu trong xã hội.
Trong đó có nhiều vụ án đau lòng đã xảy ra.
Cách làm hiệu quả thiết thực của công an huyện Cư Mờ Ga đã được nhân rộng ra các địa bàn.
Tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ ngày hôm nay ngày 23 tháng 5.
Việt Nam đã có 37 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và đến nay Việt Nam có 324 ca mắc và đã điều trị khỏi cho 267 ca bệnh, chiếm tỷ lệ là.
82%. Trong khi đó, vào lúc hơn 17 giờ ngày hôm qua, nam bệnh nhân phi công người Anh là ca bệnh số 91.
Đã được chuyển từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm sang.
Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp tục điều trị hồi phục tích cực, điều trị bệnh lý nền, kiểm soát nhiễm khuẩn, đợi ghép phổi khi đủ điều kiện.
Vào ngày 21 tháng 5 thì trên các phương tiện thông tin đại chúng có đưa thông tin về trường hợp.
Là một người bán hàng rong đã bán nước uống và thuốc lá cho bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Vào ngày hôm qua, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế Bạc Liêu.
Về việc xử lý khắc phục nguy cơ lây nhiễm tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Đinh Văn Quân, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Dân Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hợp, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Cường, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cao 1m58, sống mũi hơi khum và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hưng.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xóm 7, xã Hợp Thành, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng, có sẹo chấm cách 0,1 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.